Ngày 21 tháng 3, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trao thưởng đột xuất cho ban chuyên án 218 LP về thành tích xuất sắc triệt phá đường dây buôn bán ma túy lớn nhất từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chúc mừng chiến công mà Ban chuyên án 218 LP đạt được, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Đây là vụ án rất lớn, rất nghiêm trọng, chuyên án thành công là thành tích nổi bật, ghi nhận sự phối hợp hiệu quả giữa các lực lượng công an, biên phòng, hải quan trong kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy.
Dịp này, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tặng bằng khen và trao thưởng 100 triệu đồng cho ban chuyên án.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tặng bằng khen và trao thưởng 50 triệu đồng cho đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam.
Như tin đã đưa, trước đó vào chiều ngày 20 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với các lực lượng chức năng, Công an thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đắk Nông, Tây Ninh, Bình Dương đã bắt giữ 11 đối tượng vận chuyển, buôn bán 300 kg ma túy tại địa bàn quận Bình Tân.
Đây là số lượng ma túy thu giữ lớn nhất từ trước tới nay tại thành phố Hồ Chí Minh.